Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên trong 2 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có sự phân hóa rõ rệt.
Tại vùng núi sẽ có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ở Trung Du và Đồng Bằng, mưa ít có khả năng xảy ra.
Sang đến ngày 16, khi hội tụ gió suy yếu thì toàn khu vực sẽ phổ biến tạnh ráo.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn duy trì ở mức 25 ba mươi bốn độ.
Có cảm giác hơi oi nóng.
Còn ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hội tụ gió nên có mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang đến ngày 16, khi hội tụ gió suy yếu, mưa sẽ giảm ở diện vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Khi trưa chiều phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Nhìn chung trong nhiều ngày tới.
Nắng nóng gay gắt trên diện rộng tạm thời sẽ chưa có dấu hiệu quay trở lại Bắc Bộ.
Thời tiết thuận lợi hơn cho sinh hoạt.
Sản xuất của người dân.
Các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, cường độ nắng sẽ giảm bớt.
Bởi hình thế gây mưa do rãnh thấp có trục qua khu vực Trung Trung Bộ.
Ban ngày trời nắng và không quá gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Riêng tại Thừa Thiên Huế trong ngày 15 có thể có mưa rông với lượng khá.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Sang tới ngày 16 tháng 7, mưa giảm nhanh.
Ban ngày có nắng nhiều hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới chịu tác động chính của rãnh áp thấp.
Có trục Tây Bắc Đông Nam nên có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa rông lượng khá.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên mức nhiệt cao nhất tại đây chỉ giao động từ 30 đến 33 độ.
Và sang đến ngày 16, khi rãnh thấp suy yếu.
Mưa giảm, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên nằm ở rìa nam của rãnh thấp.
Có trục qua khu vực Trung Bộ hoạt động nhiều ngày.
Kết hợp với gió Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Nên mưa lúc chiều tối có xu hướng gia tăng về lượng và cường độ.
Đặc biệt là trong ngày 14 và 15 tháng 7.
Sẽ có nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực giảm.
Chỉ còn giao động từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng yếu.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.